các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nóng cũng khiến cho miền Trung hôm nay có nắng từ sớm. Nhiệt độ trưa và chiều của một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận phổ biến ở mức từ 34 đến 35 độ.
Một số nơi có mức nhiệt cao tới 36, 37 độ.
Hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ trời tạnh ráo và có nắng từ sớm.
Với mức nhiệt độ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ cho Tây Nguyên và 30 đến 33 độ cho khu vực Nam Bộ.
Về chiều tối, dưới tác động của gió mùa Tây Nam mà cả hai khu vực này sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Riêng khu vực ven biển miền Tây, các tỉnh như Kiên Giang, Cà Mau hay là khu vực các tỉnh Tây Ninh.
Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai và cả thành phố Hồ Chí Minh sẽ là những điểm có mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn rông có thể kèm theo cả lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển trong ngày và đêm nay, vùng thời tiết xấu chủ yếu tập trung tại vùng biển phía Nam.
Từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực Nam Biển Đông.
Trong đó bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình, mưa rào và rông xuất hiện ở mức giải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Cùng với đó là các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể đi kèm nên bà con ngư dân cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.